Công an thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa bắt tạm giam Nguyễn Chí Nguyện, 22 tuổi.
Chú xã Long Bình, thị xã Long Mỹ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 5, Nguyện tổ chức tiệc mừng thôi nôi cho con gái tại nhà.
Trong lúc uống rượu ca hát, giữa Nguyện và một người khách nữ có cử chỉ thân mật nên vợ Nguyện là.
Chị Nguyễn Thị Thùy Linh đến nhắc nhở dẫn đến mâu thuẫn rồi đánh nhau. Trong lúc nóng giận.
Nguyện đã hất nồi nước lẩu đang nóng trên bếp vào người vợ, làm chị Linh bị thương nhẹ.
Nhưng con gái đang bế trên tay bị bỏng nặng, tổn hại sức khỏe 29%. Sau khi gây án.
Nguyễn Chí Nguyện bỏ trốn, đến ngày 1 tháng 7 khi Nguyện vừa quay về nhà thì bị bắt.